Ngày 5 tháng 9 tại Sơn La có thông tin về trường hợp sản phụ và con tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Trước sự việc trên, chiều nay ngày 6 tháng 9, Sở Y tế tỉnh Sơn La đã có buổi làm việc và thông tin chi tiết tới các cơ quan báo chí.
Theo thông tin từ phía Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, thì sản phụ tử vong là chị Lèo Thị Mởi, 26 tuổi.
Địa chỉ tại xã Mường Chanh, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Sản phụ vào phòng khám sản sáng ngày 5 tháng 9.
Tại đây, chị Mởi liên tục được theo dõi bởi các cán bộ y tế theo đúng quy định của ngành.
Trong quá trình chuyển dạ, sản phụ có dấu hiệu tím tái, ngừng thở, sùi bọt mép, ngừng tim.
Bệnh nhân được tập thể lãnh đạo khoa sản, khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, khoa nhi.
Có mặt tham gia cấp cứu, hội chẩn và phẫu thuật cấp cứu.
Tuy nhiên, bệnh nhân và thai nhi không qua khỏi.
Thông tin với báo chí, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cho biết.
Sản phụ tử vong do tắc mạch ối và chuyển dạ đẻ thai 41 tuần.
Tắc mạch ối xuất hiện ở 70% các ca chuyển dạ đột ngột và không có thuốc đặc trị.
Hiện bệnh nhân đã được trưng cầu giám định pháp y để xác định nguyên nhân tử vong.